Sinh ra trong một gia đình có mẹ và ba chị em đều mắc bệnh xương thủy tinh.
Võ Thị Thanh Thảo ở tổ 5 phường Nguyễn Trãi, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum đã có lúc cảm thấy tuyệt vọng.
Nhưng sau tất cả, Thảo đã vượt qua mặc cảm, quyết tâm đi học nghề làm tranh gạo để trở thành người có ích cho xã hội.
Có được sự giúp đỡ tận tâm từ họa sĩ Kiều Đăng của phòng tranh làng Hồ ở thành phố Kon Tum.
Sau hơn 2 năm học nghề, Võ Thị Thanh Thảo đã bước đầu tự sáng tác được một số loại tranh khác nhau.
Như chân dung phong cảnh với những đường gạo lên tranh sắc sảo và tinh tế.
Thường thì em nghĩ rằng là những cái người mà bị khuyết tật mà gia đình khó khăn thì tâm hồn sẽ rất là nhạy cảm.
Và nếu thực sự mình phát hiện ra cái điều đó mà mình đào tạo đúng cái hướng thì họ phát triển sẽ rất là nhanh.
Với bé Thảo thì em đánh giá rằng là em đúng là một con người rất là cá tính, rất là nhạy cảm.
Và càng càng ngày qua cái sự đào tạo của em thì em cảm thấy rằng là bé.
Nó phát triển rất là nhanh và rất là sâu sắc.
Làm ở phòng tranh gạo, Thảo được trả tiền lương theo sản phẩm từ 2 đến 3 triệu đồng một tháng.
Số tiền kiếm được, em phụ giúp bố lo thuốc thang cho mẹ và hai em cũng bị xương thủy tinh.
Từ khi cháu đi làm về, cháu cũng vui vẻ, rồi trong nhà nó cũng có không khí vui vẻ.
Ba mẹ cũng ráng cố gắng khuyên nhủ con hãy cố gắng lên rồi mai sau con cũng có cái nghề.
Chị Kiều đối xử với Thảo rất là tốt.
Học thì không có thu học phí.
Bên cạnh đó thì tới phòng tranh thì có rất nhiều bạn đối xử với nhau như một gia đình.
Thấy rất là vui.
Hướng sắp tới của Thảo là phải ra nhiều mẫu tranh đẹp để bán cho các khách du lịch.
Tuy sức khỏe không được tốt nhưng với quyết tâm vượt lên số phận.
Thanh Thảo đang nỗ lực hết sức để theo đuổi ước mơ tranh gạo của mình.